Vực an toàn, nhưng do lửa cháy rất lớn và lan nhanh với tốc độ rất cao nên số lượng hàng hóa bị thiêu rụi là rất lớn. Nhận được tin báo, lãnh đạo công an tỉnh đã trực tiếp có mặt tại hiện trường, chỉ đạo công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và hỗ trợ nhân dân khắc phục thiệt hại.
Do chợ cháy vào lúc sáng chưa có người nên rất may là không có thương vong về người và hiện vẫn chưa thống kê được thiệt hại về tài sản.